Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong vụ sản xuất đông xuân.
Mười chín, các tỉnh thành phố duyên hải miền Trung và Tây Nguyên gieo xạ gần 317.000 ha lúa.
Đến nay các địa phương đã thu hoạch khoảng 30% diện tích với năng suất ước tính đạt khoảng 66 tạ trên một hectare.
Tức là tăng 1,46 tạ một hectare so với vụ đông xuân.
Theo tính toán, dù diện tích gieo xạ vụ đông xuân năm nay, toàn vùng giảm hơn 4.390 hectare.
Nhưng sản lượng thóc đạt đến hơn 2.090 tấn, tăng 18.000 tấn so với vụ đông xuân hai nghìn.
Ngoài cây lúa, trong vụ đông xuân này, vùng duyên hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên còn trồng hơn 138.700 hectare hoa màu.
Và gần 70 hectare rau đậu các loại.
Tại hội nghị này, các đại biểu đã dành nhiều thời gian đánh giá tình hình triển khai.
và kết quả thực hiện chuyển đổi.
Cơ cấu cây trồng vụ đông xuân 2018-2019, kế hoạch chuyển đổi cây trồng vụ hè thu, vụ mùa.
Mười tám, đồng thời thảo luận đề ra các giải pháp phòng chống, khắc phục hạn, mưa lũ trong năm 2019.
Theo kế hoạch, sắp tới vùng duyên hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên sẽ gieo xạ khoảng 184.500 hectare lúa hè thu.
Và 275.600 hectare lúa mùa.